Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế đã tổ chức hội nghị hiệp đồng tuyển chọn và gọi công dân nhập ngũ năm hai nghìn.
Đây là đơn vị cấp tỉnh cuối cùng của quân khu 4 hoàn thành nhiệm vụ hiệp đồng tuyển chọn và gọi công dân nhập ngũ vào năm 2000.
Năm 2019, các địa phương thuộc 6 tỉnh trên địa bàn quân khu 4 được Bộ Quốc phòng giao tuyển chọn và gọi 11.200 thanh niên nhập ngũ.
Trong đó có 6.200 nhập ngũ vào các đơn vị trực thuộc quân khu 4.
Được giao cho các đơn vị trực thuộc Bộ Tổng Tham mưu, Quân đoàn 1, Quân chủng Phòng không Không quân cùng nhiều đơn vị khác.
Theo thống kê sơ bộ thì chất lượng về chính trị, sức khỏe, văn hóa đều đảm bảo đúng kế hoạch.
Trong đó thì tỷ lệ thanh niên trúng tuyển có trình độ đại học cao đẳng và trung cấp nghề cao hơn năm 2017.